Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Làm việc với tỉnh ủy Bạc Liêu về công tác an ninh trật tự trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Quang Dương, Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu báo cáo tóm tắt.
Với đoàn công tác về tình hình kinh tế, xã hội, an ninh quốc phòng mà tỉnh đạt được trong thời gian qua.
Và những định hướng trọng tâm mà tỉnh triển khai thực hiện trong thời gian tới.
Mục tiêu mà tỉnh đặt ra cho đến cuối nhiệm kỳ phải đứng vào top khá trong khu vực.
Tỉnh Bạc Liêu đã xác định 5 trụ cột quan trọng mà tỉnh có tiềm năng để tập trung thực hiện.
Và chọn khâu đột phá là công tác cán bộ, tăng cường kỷ luật, kỷ cương.
Nâng cao trách nhiệm của cán bộ đảng viên trong thực thi công vụ.
Trong quá trình chỉ đạo, tỉnh quan tâm sâu sát về công tác đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, công tác giải quyết khiếu nại.
Tố cáo của công dân nhằm góp phần ổn định xã hội, thúc đẩy kinh tế phát triển.
Dịp này, Bí thư Tỉnh ủy mong Bộ Công an tiếp tục hỗ trợ giúp Bạc Liêu làm tốt các mặt công tác này.
Và triển khai đưa công an chính quy về công tác tại các xã.
Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao sự phát triển của Bạc Liêu trong những năm gần đây.
Tình hình an ninh trật tự tại địa phương luôn ổn định, nhân dân tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.
Bộ trưởng Bộ Công an cho biết, thời gian qua, công tác tổ chức sắp xếp bộ máy bước đầu hiệu quả tốt.
Công tác đưa lực lượng công an gần dân, sát dân để tiến dần đến chính quy đối với lực lượng công an xã.
Nhưng không tăng biên chế, từng bước trang bị cơ sở vật chất, trang thiết bị đảm bảo làm tốt nhiệm vụ trong tình hình mới.
Việc đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới có những vấn đề phức tạp.
Song bằng nhiều giải pháp thiết thực, tình hình an ninh trật tự được đảm bảo.
Bộ trưởng Bộ Công an hy vọng thời gian tới, dưới sự lãnh đạo, chỉ đạo, quan tâm sâu sát của cấp ủy.
Chính quyền địa phương, tỉnh Bạc Liêu tiếp tục phát huy tối đa những kết quả đạt được trong giữ gìn an ninh trật tự.
An toàn xã hội, nhất là giảm thiểu những vụ phạm pháp hình sự xảy ra trên địa bàn.
Đảm bảo cho nhân dân có cuộc sống bình yên, xã hội ổn định.
Đại tướng Tô Lâm cũng đề nghị lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu và các ban ngành quan tâm tạo điều kiện thuận lợi.
Cho lực lượng công an làm tốt nhiệm vụ chính trị của toàn lực lượng trên địa bàn.